Gần 300.000 học sinh khối trung học cơ sở, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên tại tỉnh Thanh Hóa đã quay trở lại trường học sau một thời gian nghỉ vì dịch COVID-19.
Từ 6 giờ sáng hôm nay, tại trường Trung học phổ thông Trần Mai Ninh, thành phố Thanh Hóa đã bắt đầu có học sinh tới lớp.
Cả trường có 34 lớp học thuộc 4 khối 6, 7, 8, 9 với trên 1.500 học sinh.
Sau 3 tháng nghỉ cách ly phòng dịch, trong buổi đầu tiên đi học lại này, chỉ có 12 em vắng mặt và đều có lý do chính đáng.
Về tâm trạng cháu cũng khá là hào hứng vì sau cũng khoảng một thời gian rất dài mà cháu không được gặp bạn.
Ngoài ra thì trong dịch thì cháu cũng thực hiện nghiêm túc các cái chỉ thị của nhà nước.
Nhà trường cũng đã có những cái biện pháp như là kiểm tra thân nhiệt và xịt nước khử tay thường xuyên để kiểm soát.
Và ở trong giờ ra chơi thì bọn cháu hạn chế đi ra ngoài để giảm thiểu cái sự tiếp xúc với các bạn xung quanh.
Cũng như tất cả các trường khác thì rất vui khi được đón học sinh trở lại trường.
Với một cái tâm thế vui vẻ và cũng mong là các con luôn luôn là đề cao cái tinh thần chống dịch.
Không mất cảnh giác, không lơ là với việc đeo khẩu trang hay là giãn cách cự ly.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa cho biết, trước thời điểm đi học trở lại.
100% trường học tại Thanh Hóa đã thực hiện triệt để các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của ngành y tế.
Như khử khuẩn phòng học, kiểm tra thân nhiệt, đeo khẩu trang.
Quán triệt cho học sinh thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.